Trong ngày thi đấu mùng 8 tháng 12 tại SEA Games 30, đoàn thể thao Việt Nam đã có được một cơn mưa vàng đến từ bộ môn điền kinh, đấu kiếm và bộ môn bơi.
Với tổng số 163 tấm huy chương, đoàn thể thao Việt Nam đang ở vị trí thứ ba.
Tin vui trong ngày thi đấu chính thức thứ 8 đến từ những bộ môn được kỳ vọng mang về nhiều huy chương vàng cho Việt Nam là điền kinh, bơi lội, bắn cung.
Ở môn điền kinh, các nội dung thế mạnh như 100 m và 1.500 m.
Điền kinh Việt Nam liên tiếp giành được những tấm huy chương vàng của Lê Tú Trinh, Nguyễn Thị Oanh và Dương Văn Thái.
Thi đấu ở nội dung đi bộ 10.000 m, Thu Trang xuất sắc về đích đầu tiên.
Kình ngư Nguyễn Thị Ánh Viên tiếp tục cho thấy phong độ xuất sắc và có tấm huy chương vàng thứ 6 tại SEA Games 30.
Môn bắn cung góp công rất lớn vào ngày thi đấu vàng của thể thao Việt Nam khi có 3 tấm huy chương vàng.
Ở các bộ môn như taekwondo, karate do, đấu kiếm, bia.
Các đội tuyển của chúng ta cũng có ngày thi đấu khởi sắc khi giành được 7 tấm huy chương vàng.
Đoàn thể thao Việt Nam vẫn duy trì vị trí thứ 3 trên bảng tổng sắp và hướng đến những tấm huy chương vàng tiếp theo ở những ngày thi đấu còn lại.